Bệnh viện Bạch Mai đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm hơn 5.000 nhân viên y tế.
Bệnh nhân và người lao động trong bệnh viện.
Kết quả sơ bộ ban đầu, có hai nhân viên đưa nước sôi của công ty trách nhiệm hữu hạn Trường Sinh.
Dương tính với COVID-19. Đây là công ty chịu trách nhiệm cung cấp suất ăn và nước sôi cho bệnh viện.
Bệnh viện Bạch Mai đã tiến hành phong tỏa khu vực nhà ăn.
Hai nhân viên của công ty Trường Sinh có kết quả dương tính với COVID-19.
Bệnh viện Bạch Mai sẽ có các thông báo tiếp. Bộ Y tế đề nghị tất cả người nhà, người thân.
Những người nào đã đến bệnh viện Bạch Mai từ 13 tháng 3 năm 2020 trở lại đây.
Cần liên lạc, khai báo y tế với cơ sở y tế gần nhất.